Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 10 bị cáo ở trường Đại học Đông Đô bị truy tố về tội giả mạo trong công tác.
Các bị cáo bị đưa ra xét xử gồm Dương Văn Hòa, Trần Kim Oanh, Lê Ngọc Hà, Trần Ngọc Quang, Nguyễn Thị Huệ, Phạm Vân Thùy, Nguyễn Thị Ngọc Thái, Lê Thị Thanh Tâm, Lê Thị Lương và Ngô Quang Hiển.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 năm 2018 cho đến tháng 3 năm 2019, Trần Khắc Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Trường Đại học Đông Đô, hiện đang bỏ trốn, và đồng phạm đã làm cấp bằng giấy chứng nhận giả cho 431 trường hợp, thu lợi bất chính số tiền hơn 7,1 tỷ đồng.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan điều tra đã làm rõ được 210 trường hợp để kiến nghị xử lý theo quy định, còn 221 trường hợp được cấp văn bằng giả đã xác định được họ tên, tuổi, người được cấp bằng nhưng không xác định được nơi cư trú và đơn vị công tác.
Sau thời gian điều tra xác minh vào ngày 21 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Nhật, sinh năm 1983, trú tại phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Được biết trong năm 2016, khi đang là công chức địa chính Ủy ban Nhân dân phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, ông Nhật lợi dụng chức vụ được giao để cố ý làm trái quy định.
Tham mưu cho lãnh đạo UBND phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi ký xác nhận ban hành các văn bản xác nhận không đúng nguồn gốc đất đối với một số thửa đất thuộc quỹ đất 5% đất công ích do UBND phường Quảng Phú quản lý, tạo điều kiện hợp thức hồ sơ xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, gây thất thoát tài sản của nhà nước với số tiền trên 1 tỷ đồng. Mới đây, Công

Chì và kẽm trong các hầm lò có sẵn tại mỏ núi Ngàng với tổng khối lượng hơn 1.000 tấn.
Chiếm đoạt trên 2 tỷ đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái đã tiến hành khởi tố vụ án.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 9 bị can về các hành vi vận chuyển, sử dụng trái phép vật liệu nổ.
Và vi phạm quy định về khai thác tài nguyên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị công an huyện Quế Phong chủ trì phối hợp với các lực lượng liên quan triệt phá, bắt giữ một đối tượng.
Thu 1 kg ma túy dạng đá.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Hồng, trú tại bản Ná Tọc, xã Mường Nọc, huyện Quế Phong.
Được biết, Hồng vừa chấp hành xong án phạt tù 20 năm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi mãn hạn tù, Hồng tiếp tục tái nghiện và hoạt động mua bán ma túy.
Cụ thể vào sáng ngày 19 tháng 12 năm 2021 tại thị trấn Kim Sơn, khi đối tượng đang trên đường đi giao ma túy.
Thì bị lực lượng phá án triệt phá bắt giữ. Hiện chuyên án đang được mở rộng điều tra.
Từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 12 năm 2021, Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Đã liên tiếp triệt phá các đường dây ổ nhóm phạm tội về ma túy, thu giữ số lượng lớn tăng vật phạm tội.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Điển hình vào ngày 18 tháng 12 năm 2021.
Công an huyện Yên Châu phá thành công chuyên án ma túy, bắt ba đối tượng gồm Sồng Lao Khua, 32 tuổi.
Trú tại xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu; Vàng Thị Thu, 27 tuổi, trú tại xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn.
Và Sẻ Thị Má, 38 tuổi, trú tại xã Mường Pồn, tỉnh Điện Biên, về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 16.500 viên ma túy tổng hợp có khối lượng hơn 1 gram.
Một xe ô tô, một xe mô tô và nhiều vật chứng khác có liên quan.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá tại quán cà phê 186 đường Nguyễn Văn Linh.
Phường Hương Sơ, tp Huế, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt quả tang.
Vào tối ngày 19 tháng 12, lực lượng công an bất ngờ ập vào bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá gồm Nguyễn Văn Phụng là đối tượng cầm đầu cùng hai đối tượng giúp sức là.
Đặng Quang Trung và Ngô Huỳnh Minh Hoàng cùng 8 đối tượng là con bạc.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ nhiều thiết bị máy tính, vi tính, điện thoại.
Trích xuất lịch sử giao dịch đánh bạc từ các tài khoản mà các đối tượng quản lý.
Tháng 11 đến nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện cá độ bóng đá với tổng số tiền hơn 7,2 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an xã Hòa Thuận.
Cũng vừa bắt một nhóm đánh bạc tại nhà riêng.
Xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Nhóm gồm 10 đối tượng bị bắt quả tang khi đang đánh sóc đĩa ăn tiền trong một căn nhà tại thôn.
Ở xã Hòa Thuận do Phạm Thị Cúc làm chủ nhà.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, tổ công tác đã thu giữ hơn 40 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật chứng có liên quan đến việc đánh bạc.
Được biết, nhóm này thường xuyên tụ tập đánh bạc tại nhiều nơi là những căn nhà riêng.
Và thay đổi địa điểm thường xuyên để tránh sự phát hiện của cơ quan công an cũng như người dân.
Sau 4 ngày đêm tổ chức truy xét, đến ngày hôm qua 20 tháng 12.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã truy bắt được nhóm đối tượng gây ra liên tiếp.
Hai vụ cướp tài sản trong đêm trên địa bàn thành phố.
Bốn nghi can bị bắt giữ gồm Đoàn Ngọc Khôi 18 tuổi, Nguyễn Tấn Thịnh 16 tuổi, Đào Trọng Luân 15 tuổi.
Và Cá Minh Đức, 13 tuổi, đều trú tại thành.

trước đó vào đêm ngày mười năm tháng mười hai các nghi can này đều trú tại tp nha trang
Đã dùng kéo nhọn và sử dụng vũ khí khống chế hai nạn nhân tại phường Tân Lập và phường Phước Hải.
Rồi cướp đi một chiếc xe máy, một chiếc điện thoại smartphone với 2,7 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đoàn Ngọc Khôi, Nguyễn Tấn Thịnh và Đào Trọng Luân.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Biến phức tạp, các đối tượng lợi dụng sơ hở, mất cảnh giác của người dân trong việc quản lý.
Bảo vệ tài sản để thực hiện hành vi phạm tội. Cùng với sự vào cuộc đấu tranh triệt phá của lực lượng công an.
Đòi hỏi mỗi người dân phải chủ động phòng ngừa, nâng cao cảnh giác, như vậy mới ngăn chặn được loại tội phạm này.
Công an thành phố Thái Nguyên vừa bắt giữ đối tượng Tống Ngọc Thắng, trú tại phường Quang Vinh, thành phố Thái Nguyên.
Về hành vi trộm cắp tài sản. Trong khoảng thời gian từ khoảng tháng 10 đến tháng 11 năm 2021.
Thắng là đối tượng đã gây ra 8 vụ trộm cắp tài sản với tổng giá trị gần 200 triệu đồng.
Trong đó có 7 vụ tại các căn hộ shop house thuộc khu đô thị Pisenza Đồng Bẩm.
Lợi dụng đêm tối, Thắng đột nhập vào các căn hộ qua ô cửa sổ không đóng hoặc phá khóa các cửa trên mái nhà.
Sau đó lục lọi trộm cắp các tài sản như điện thoại di động, bếp từ, máy khoan, máy đục bê tông.
Bình nóng lạnh và trên 110 triệu đồng tiền mặt.
cùng với thủ đoạn đột nhập tới nóc nhà trần tuấn anh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
1997, trú tại thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, đã trèo lên tầng 2 của một ngôi nhà tại thị trấn Hùng Sơn để trộm cắp tài sản.
cùng với thủ đoạn đột nhập tới nóc nhà trần tuấn anh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy trú tại thị trấn hùng sơn để trộm cắp tài sản
Thông qua công tác quản lý đối tượng kết hợp với các biện pháp trinh sát, công an huyện Đại Từ đã xác định được khu vực.
Thời điểm Trần Tuấn Anh thực hiện hành vi trộm cắp tài sản và bố trí lực lượng vây bắt.
Đến 5 giờ sáng cùng ngày, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang chạy trốn, thu giữ tiền và thẻ điện thoại, tổng trị giá gần 3 triệu 500 nghìn đồng. Đây là đối tượng tù tha, có một tiền sự về đi trường.

Thăm dò địa bàn và tăm tia những cái nhà dân có những cái sự sơ hở nhất định. Thời gian qua, tình hình trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có diễn biến phức tạp.
Chỉ tính riêng tháng 10, tháng 11 năm 2021, Công an tỉnh Thái Nguyên đã điều tra, khám phá 36 vụ trộm cắp tài sản. Đến sau quá trình điều tra xác định các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội là lợi dụng vào sự sơ hở của người dân trong công tác quản lý bảo vệ tài sản.